Trước nguy cơ đê biển Tây có thể bị vỡ, tỉnh Cà Mau đã kiến nghị chính phủ xem xét bổ sung khoảng 524 tỷ đồng.
Để nâng cấp đoạn đê biển Tây với tổng chiều dài hơn 23 km.
Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau cho biết.
Đoạn đê biển từ sông Đốc đến Cái Đôi Vàm được xây dựng kể từ năm 1999 đến năm 2000.
Đang trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng.
Nguyên nhân chính là do quá trình cố kết vẫn đang tiếp diễn làm cho thân đê bị lún lệch.
Cùng với đó, mặt đê chưa được cứng hóa và lại được tận dụng làm đường giao thông.
Cao trình đỉnh đê hiện tại toàn tuyến chỉ từ 1,3 đến 1,6 m và chiều rộng mặt đê từ 4 đến 6 mét.
Thực trạng nhiều vị trí đê biển Tây bị xuống cấp nghiêm trọng sẽ không thể bảo vệ an toàn tính mạng.
Tài sản, mùa vụ sản xuất của nhân dân trước những đợt triều cường, nước biển dâng cao.
Nếu trường hợp có xảy ra bão, hậu quả sẽ rất khó lường.
Trên thực tế, ngày 3 tháng 8, sóng lớn kết hợp với mưa kèm theo rông lốc và triều cường dâng cao.
Làm nước biển tràn qua đê biển Tây từ 0,3 đến 0,4 mét, gây sạt lở đặc biệt nguy hiểm cho tuyến đê biển Tây.
Với chiều dài 2.100 m và sạt lở nguy hiểm với chiều dài 5.447 m.
Đê biển Tây có nguy cơ bị vỡ bất cứ lúc nào và sẽ ảnh hưởng đến đời sống sản xuất của hơn 26.000 hộ dân cư ngụ ven biển.